Những bệnh nhân phong là đối tượng dễ tổn thương, phần lớn bệnh nhân đều cao tuổi, mặc cảm vì căn bệnh của mình nên đa số thường chọn ở hẳn trong bệnh viện.
Để ở lại chăm sóc cho các cụ già mắc bệnh phong, những bác sĩ y tá nữ tại trại phong Quả Cảm, nay được gọi là Bệnh viện Gia Liễu Bắc Ninh, đều dành phần lớn thời gian ở lại viện hơn là ở nhà.
Nhưng đôi khi họ vẫn bắt gặp những ánh mắt ái ngại khi tiếp xúc, chỉ vì họ là những bác sĩ của bệnh nhân phong.
Không ai biết mặt, biết tên, họ vẫn âm thầm, lặng lẽ, sát cánh cùng những bệnh nhân đặc biệt này.
Hơn 30 năm qua, Sơ Xuân, nữ y tá đặc biệt đã gắn bó với gần 90 bệnh nhân ở trại phong quả cảm này.
Nói là đặc biệt bởi khi đang còn là một giáo viên mầm non, Sơ đã tình nguyện rẽ ngang để gắn bó với nơi đây, ngày ngày sống cùng những bệnh nhân phong, ở cái thời mà căn bệnh này vẫn còn bị kỳ thị và xa lánh.
Sau khi mà đến đây thăm để thấy cái hoàn cảnh của các cụ, nó mình cũng không thể nói thế nào hết được những cái khó khăn, những cái cần thiết và những cái thiếu thốn của các cụ về cả tinh thần vật chất.
Thì là xong tôi đến thì thấy thực tế thế cái thì về là tôi bỏ cái nghề dạy mẫu giáo luôn, thì tôi đến đây.
Hơn 3 thập niên lấy Trại Phong làm nhà, đối với Sơ Xuân, đây cũng là một cái duyên trời xe.
Dù cũng không ít lần Sơ Xuân phải chịu những ánh nhìn dị nghị, những thái độ dè dặt, nhưng Sơ vẫn luôn cho rằng mỗi lần nhìn thấy các cụ ở trại phong vất vả sinh hoạt, Sơ lại cố gắng vượt qua và tiếp tục đồng hành cùng họ.
Là bác sĩ của bệnh nhân Phong đã khó, là bác sĩ nữ lại càng nhiều khó khăn.
Không chỉ có Sơ Xuân, các y bác sĩ, điều dưỡng nữ tại trại phong quả cảm thường phải dành thời gian ở viện nhiều hơn ở nhà.
Bởi họ không chỉ hoàn thành công tác điều trị mà còn phải chăm sóc.
Giúp đỡ các cụ trong từng bước sinh hoạt hàng ngày.
Cũng nghĩ là tôi có vất vả cũng vẫn chưa bằng các cụ. Các cụ muốn đi thì chân cụt, muốn làm thì tay cụt, muốn nghe thì tai điếc. Ra là nhiều khi tôi cũng nghĩ là mình cũng chẳng muốn đi đâu mà chỉ muốn được ở lại đây để chăm sóc các cụ. Vẫn còn nhiều người sợ, cho nên là các cụ không muốn về, các cụ muốn tránh tiếng cho con, cho cháu. Nghĩ đến những cái trường hợp như vậy thì mình lại phải vượt qua tất cả để mà làm việc và để phục vụ các cụ.
Dù những người nhớ mặt nhớ tên họ nhất có khi lại chính là bệnh nhân Phong.
Nhưng với những nữ y bác sĩ nơi đây, giúp đỡ những người bệnh yếu thế trong xã hội mang lại cho họ nhiều ý nghĩa cuộc sống hơn.